Sáng nay ngày 16 tháng 1, Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa phát hiện và thu giữ số lượng lớn rượu ngoại không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá lên tới hàng tỷ đồng.
Trước đó tại khu vực bãi rác thuộc địa phận xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ, giáp danh với huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô do Lê Tuấn Vũ, sinh năm 2003.
Chú thành phố Đông Hà và Tạ Ngọc Tình, sinh năm 1983, đang giao nhận hàng hóa.
Qua xác định, các đối tượng có hành vi vận chuyển hàng nhập lậu nên lực lượng công an huyện đã tiến hành bắt giữ và khám xét phương tiện, thu giữ trên 1.500 chai rượu ngoại có tổng giá trị hơn 2 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, hai lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số rượu trên.